Thưa quý vị, sau gần 3 ngày cấp cứu tại bệnh viện do chấn thương quá nặng.
Ông Nguyễn Văn Thành, nạn nhân thứ hai trong vụ truy sát cả gia đình em gái ở Thái Nguyên đã tử vong.
Ông Nguyễn Văn Thành sinh năm 1954 là chồng bà Hà và là em rể của đối tượng gây án.
Khi xảy ra vụ việc, mặc dù không chủ tâm sát hại em gái và em rể.
Nhưng trong quá trình vợ chồng người em can ngăn thì đối tượng Hồng đã vung dao đâm loạn xạ khiến hai người bị thương nặng.
Bà Hà đã tử vong vào tối ngày 14 tháng 9, còn ông Thành bị hai vết thương vùng ngực trái.
Một vết thương ở mạn sườn trái, liên tục hôn mê trong những ngày qua.
Đêm ngày 16 tháng 9, do tình trạng chuyển biến nặng nên nạn nhân được chuyển tới Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội điều trị.
Tuy nhiên đến 2 giờ 30 phút sáng nay thì đã tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã tiến hành khám nghiệm tử thi để có căn cứ xử lý theo quy định.
Trước đó vào ngày 16 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Bùi Xuân Hồng để điều tra về hành vi giết người.
Như vậy chỉ trong 10 ngày qua, trên cả nước đã xảy ra nhiều vụ trọng án.
Đáng chú ý là đã có nhiều vụ án xảy ra mà nạn nhân và hung thủ.
Không chỉ biết nhau mà còn có thời gian gắn bó yêu thương nhau.
Vậy nguyên nhân do đâu lại biến tình yêu thành sự hận thù, không thể giảng hòa?
Trong phóng sự sau, các chuyên gia tâm lý tội phạm học sẽ cung cấp cho quý vị.
Cái nhìn khách quan về động cơ gây án của những kẻ cuồng sát khi lòng ích kỷ và thú tính nổi dậy.
Che lấp nhân tính và được biện minh bằng lý do cuồng ghen.
Khi vụ án nam sinh dùng dao kết liễu bạn gái vì mâu thuẫn tình cảm.
Rồi nhảy lầu tự vẫn tại.
Nội vẫn chưa lắng xuống, thì tại Đồng Nai lại xảy ra vụ án đau lòng.
Khi người chồng cũng vì ghen tuông đã dùng kéo đâm chết vợ.
Đáng buồn, đây không phải là những trường hợp hiếm gặp do mâu thuẫn và ghen tuông mù quáng.
Bởi trước đó, rất nhiều vụ án thương tâm vì nguyên nhân tương tự cũng đã xảy ra.
Ghen, ghen tình, ghen tiền, ghen tài, vân vân thì nó thể hiện được cái tâm lý của những người trong cuộc, đó là sự đố kỵ, sự ghen tức, sự chiếm đoạt, sự sở hữu và sự ích kỷ.
Đây là một cái trạng thái tâm lý rất khó phân tích và lý giải.
Tuy nhiên, nó biểu hiện rất rõ nhất ở một cái gì nền tảng đạo đức và pháp lý của người trong cuộc.
Theo tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn, có nhiều nguyên nhân dẫn đến việc vợ chồng.
Hay những người đã từng yêu thương nhau lại nhẫn tâm sát hại nhau?
Thứ nhất, tình yêu, niềm tin dành cho nhau chưa đủ lớn.
Những người này thật sự ích kỷ, muốn có sự chiếm hữu.
Thứ hai, do cái tôi của những người trong cuộc quá cao.
Không làm chủ được bản thân trong mỗi lần cãi vã.
Thứ ba, những yếu tố bên ngoài như rượu, ma túy, các chất kích thích.
Vậy nên, bên cạnh tự ý thức, các tổ chức xã hội và cơ quan quản lý nhà nước.
Cần phải thúc đẩy việc mở lớp học kỹ năng sống, lớp tiền hôn nhân.
Giúp họ có kỹ năng giải quyết mâu thuẫn trong cuộc sống, khúc mắc giữa vợ chồng.
Việc hóa giải những mâu thuẫn trong đời sống, trong mỗi gia đình là điều hết sức quan trọng.
Làm thế nào đó tạo.
Môi trường cuộc sống gia đình hòa thuận, chung thủy, hiểu biết, ứng xử văn hóa.
Tôn trọng lẫn nhau và bình đẳng giới.
Trong trường hợp xảy ra những mâu thuẫn, những xung đột.
Thì mọi người cần phải tôn trọng cái người bên cạnh.
Chúng ta không giải quyết được tình cảm.
Giải quyết được pháp lý để tạo cho mỗi người có một cuộc sống riêng của mình.
Rõ ràng rằng là ở đây chỉ có một cái điều rất là đơn giản đặt ra.
Đối với những.
Gia đình kiểu đấy, với những mẫu người kiểu đó.
Tức là người ta phải dè chừng với cái quá trình phát triển cái xung đột lợi ích.
Mà bản thân mỗi người đều không kiểm soát được.
Và đều phải lắng nghe được cái sự xa khác trong ứng xử của cái người bạn đời của mình.
Mâu thuẫn, xung đột là điều khó tránh khỏi.
Nhưng mỗi người cần phải nghĩ.
Cho người khác, đừng vì cái tôi quá lớn.
Để những mâu thuẫn xung đột càng đẩy lên cao.
Đến mức không thể kiểm soát được.
Bên cạnh đó, người thân trong gia đình.
Cần phải có sự quan tâm, có trách nhiệm với nhau.
Đặc biệt là việc giáo dục đạo đức, lối sống.
Coi đó là nền tảng xây dựng trong mọi quan hệ bền vững.
Nhằm ngăn ngừa những bi kịch xảy ra.
Sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định.
Đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với bị cáo Nguyễn Phúc Tuấn, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Và bị cáo Nguyễn Thị Hạnh Nguyên, sinh năm một nghìn chín trăm.
Là vợ của Nguyễn Phúc Tuấn.
Theo cáo trạng, Nguyễn Phúc Tuấn là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Nguyên Phát ở huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Chuyên về lĩnh vực xây dựng, thủy lợi, san ủi mặt bằng.
Do làm ăn thua lỗ, từ năm 2016 đến đầu năm 2017.
Tuấn và vợ đã dùng thủ đoạn gian dối, vay mượn của nhiều người.
Với tổng số tiền là hơn 47 tỷ đồng rồi chiếm đoạt.
Hầu hết bị hại là người dân ở huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Trong đó người thiệt hại nhiều nhất là gần 10 tỷ đồng.
Thủ đoạn của hai vợ chồng Tuấn Nguyên là tăng dần lãi suất.
Để kích thích lòng tham của người bị hại.
Ban đầu chỉ từ 6 đến 9% một năm, sau đó lãi suất tăng lên 15.
Thậm chí thời điểm sắp vỡ nợ.
Tuấn sẵn sàng vay với lãi suất 100% một năm.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Phúc Tuấn.
Năm tù giam, Nguyễn Thị Hạnh Nguyên 12 năm tù giam.
Vừa bị xét xử lĩnh 16 năm 6 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Trong lúc chờ đưa đi chấp hành án tại trại giam.
Nguyễn Minh Ký, 33 tuổi, trú tại huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Đã lợi dụng lúc cán bộ quản giáo cho ra ngoài rồi tìm cách nhảy vào.
Trốn khỏi nhà tạm giữ của công an huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Với hành vi này, vào sáng ngày hôm nay 17 tháng 9.
Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Ký.
Hai tháng tù về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Tổng hình phạt cùng với tội danh trộm cắp tài sản trước đó là 17 năm 6 tháng tù.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, vào khoảng 18 h ngày 12 tháng 6 năm 2019.
Ký có ý định trốn khỏi nơi giam giữ nên đã xin cán bộ quản giáo.
Cho ra khỏi buồng giam để đổ rác.
Khi vừa bước ra khỏi cửa, Ký dùng tay đẩy vào người cán bộ quản giáo.
Sang một bên rồi bỏ chạy, sau đó nhanh chóng trèo qua hàng rào cao gần 4 m.
Của nhà tạm giữ thoát ra ngoài.
Bị lực lượng công an truy đuổi, Ký đã trầm mình xuống ao nước.
Có nhiều lục bình gần đó hòng trốn thoát.
Nhưng đến gần 3 giờ sáng ngày hôm sau, không chịu được cái lạnh do ngâm mình.
Trong nước quá lâu nên Ký đã lên bờ bị lực lượng công an bắt giữ.
Được biết trước trốn khỏi nơi giam giữ.
Ký đã có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh vừa triệt xóa tụ điểm tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại vườn cao su thuộc ấp Suối Bà Chiêm, xã Tân Hòa, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Bắt giữ 15 đối tượng.
Vật chứng thu giữ gồm 6 con gà đá, một bộ dụng cụ lắc tài xỉu.
Trên 55 triệu đồng.
Và nhiều dụng cụ dùng để đá gà và lắc tài xỉu.
Các đối tượng khai nhận tụ điểm đánh bạc trên do Lê Trung Kiên, Lê Thanh Vân.
Và Phan Hoàng Ân, chú cùng xã Tân Hòa, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh đứng ra tổ chức.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng chọn địa điểm đánh bạc.
Là các vườn cao su có diện tích rộng, các khu vực trong rừng phòng hộ dầu tiếng Tây Ninh.
Và thường xuyên thay đổi địa điểm đánh bạc, thuê hai đối tượng làm nhiệm vụ canh đường.
Cảnh giới với số tiền là 300.000 đồng một người một ngày.
Theo bàn bạc từ trước, Vân chịu trách nhiệm lựa chọn địa điểm để tổ chức đánh bạc.
Sau đó cùng với Ân và Kiên điện thoại cho các con bạc đến để sát phạt.
Vân phụ trách làm lắc tài xỉu, Ân làm trọng tài đá gà.
Còn Kiên có nhiệm vụ giám sát các hoạt động của sòng bạc.
Lợi nhuận thu được trừ tất cả các chi phí, mỗi ngày các đối tượng tổ chức đánh bạc.
Thu lợi số tiền từ 4 cho đến 6 triệu đồng.
Công an huyện Tân Châu đang tạm giữ hình sự 9 đối tượng để tiếp tục điều tra xử lý.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Quang.
Sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại xóm 2 Liêm Tiến, xã Hải Toàn.
Huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định về tội cướp tài sản.
Đối tượng này cao 1m65, sống mũi thẳng, dái tai vuông và có sẹo chấm cách 2 cm trên sơn căn.
Cũng liên quan đến tội cướp tài sản, cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Hùng Sơn.
Sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại 23D, tiểu khu Thống Nhất, phường Quang Trung.
Thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng này cao 1m70, sống mũi thẳng, dái tai trúc.
Và có nốt ruồi cách 1,2 cm trên cánh mũi phải.
Ngoài ra, cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Nam Định.
Cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Xuân Nam, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại xã Nam Phong, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định về tội trộm cắp tài sản.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng này cao 1m58, sống mũi lõm, dái tai Phật.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi một một nghìn sáu trăm bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin thì hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.